Đã có hiệu quả tích cực. Đặc biệt, chỉ sau nửa tháng công bố danh sách nợ thuế lên các phương tiện thông tin đại chúng, đã có 22 doanh nghiệp tiến hành nộp thuế với số tiền gần 300 tỷ đồng.
Trong thời gian tới, Cục Thuế sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan báo chí để công bố rộng rãi những doanh nghiệp cố tình trốn tránh nghĩa vụ nộp thuế.